Kính thưa quý vị, khu cách ly điều trị tại chỗ những người lao động nhiễm Covid-19 có triệu chứng nhẹ.
Là một trong những điểm sáng phòng chống dịch ở khu công nghệ cao và cần được nhân rộng.
Và đây là đánh giá của Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Khi mà làm việc với ban quản lý khu công nghệ cao vào chiều qua.
Trong giai đoạn hiện nay, Thành phố Hồ Chí Minh xác định việc chăm sóc cho các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp có đóng góp lớn chính là công tác xúc tiến đầu tư có ý nghĩa nhất.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên đánh giá, trong phòng chống dịch và nhất là trong giai đoạn.
Thích ứng linh hoạt với dịch Covid-19, khu công nghệ cao có 4 điểm sáng.
Thứ nhất, các doanh nghiệp khu công nghệ cao đã coi công nhân là đối tượng phục vụ chính.
Nên các kế hoạch đều có kết nối, theo dõi, hỗ trợ liên lạc thường xuyên.
Nhờ vậy, quá trình quay lại sản xuất nhanh, chủ động.
Điểm sáng thứ hai là đơn vị đã ứng dụng công nghệ, đặc biệt là công nghệ thông tin.
Kết nối với cơ sở dữ liệu của thành phố để kiểm soát, giám sát rủi ro do dịch bệnh.
Thứ ba là hình thành cơ sở để thu dung người mắc Covid 19 nhẹ.
Thứ tư là khu công nghệ cao đã từng bước hình thành mô hình thích ứng phù hợp.
Trong đó có kế hoạch về nhà máy, nơi ở cho công nhân đi lại sinh hoạt.
Về những vấn đề cần lưu ý trong thời gian tới, Bí thư Nguyễn Văn Nên cho rằng.
Quy trình xử lý F phải hạn chế tối đa, tránh ảnh hưởng đến sản xuất.
Đặc biệt trong giai đoạn bình thường mới.
Bên cạnh đó, ông lưu ý phải tiêm ngay cho những lao động chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Và cần tính toán các chiến lược về an sinh và xã hội, nhà lưu trú cho công nhân.
Bí thư Nguyễn Văn Nên cũng nhấn mạnh, khu công nghệ cao cần tiếp tục phát huy thế mạnh.
đóng góp cho thành phố đặc biệt là về công nghệ